Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin đến từ tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án đối với 13 bị cáo là cựu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo một số sở ngành trực thuộc liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, trụ sở trường chính trị tỉnh Khánh Hòa cũ.
Phiên tòa bắt đầu xét xử từ ngày 23 tháng 12 năm 2022.
Kết thúc phiên tòa vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa 6 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh, cựu chủ tịch và Đào Công Thiên.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng mức án 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Võ Tấn Thái, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Vũ Xuân Thiềng, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng mức 3 năm tù, Lê Văn Rẽ, cựu giám đốc Sở Xây dựng 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Ngọc Tâm, cựu phó giám đốc Sở Tài chính 4 năm 6 tháng tù.
Và Trần Quang Bửu, cựu phó giám đốc Sở Xây dựng 2 năm 6 tháng tù.
Riêng các bị cáo Trần Sĩ Quân, cựu Cục Phó Cục Thuế, Nguyễn Văn Nhật, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư, Trần Văn Thọ, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng.
Lê Huy Toàn, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang và Nguyễn Ngọc Tuấn, cựu phó phụ trách phòng vật giá công sản, Sở Tài chính, cùng bị tuyên phạt 2 năm tù. Thưa quý vị,
Mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã khởi tố và bắt tạm giam.
Bảy bị can tại trung tâm đăng kiểm 5003V.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 12, Công an tp Thủ Đức phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003V.
Phường Tam Bình, tp Thủ Đức và chi nhánh của trung tâm ở phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Đồng thời cơ quan chức năng cũng mời giám đốc, phó giám đốc cùng một số người liên quan ở trung tâm này đến trụ sở làm việc.
Mở rộng điều tra vụ tiêu cực xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm đến thời điểm hiện tại.
Công an thành.
Hồ Chí Minh đã khởi tố, bắt tạm giam gần 50 bị can tại 12 trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Về các tội danh đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Cho vay tiền theo hình thức tín dụng đen với lãi suất cắt cổ, hai đối tượng Lý Đức Lâm, trú tại thành phố Hà Nội và Lê Tuấn Anh.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ.
công an tp thừa thiên huế
Tháng 6 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cho người dân trên địa bàn thành phố Huế, thị xã Hương Thủy và Hương Trà.
Vay với hơn 1.192 lượt vay, lãi suất cho vay giao động từ 150 đến 421% một năm.
Tổng số tiền cho vay hơn 15 tỷ 600 triệu đồng, thu lợi bất chính với số tiền 2 tỷ 900 nghìn đồng.
Và khám xét tại nơi tạm trú lực lượng.
Công an đã thu giữ toàn bộ sổ sách ghi chép liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Lý Đức Lâm là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Lê Tuấn Anh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy. Thưa quý vị.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Khánh Hòa cũng vừa phát hiện lượng lớn các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và thời hạn sử dụng.
Vào hồi 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2023, tại khu phố 2, thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Sùng A Trịa.
Trú tại huyện Mường Tè, đang có hành vi vận chuyển trái phép động vật hoang dã nguy cấp được ưu tiên bảo vệ. Tang vật thu giữ gồm một xe mô tô biển kiểm soát 25M1 102.
Cá thể rùa nghi là rùa đầu to và một số vật chứng liên quan. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và đưa người cùng toàn bộ tang vật về trụ sở công an để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng vào chiều ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành kiểm tra hành chính một kho lạnh trên đường Gò Bầu thuộc xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Thời điểm kiểm tra, chủ kho lạnh không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Trong kho đang lưu trữ nhiều loại thực phẩm khác nhau như khoai tây, dồi sụn, nem nướng, không có ngày sản xuất và thời hạn sử dụng.
Số hàng trên đã bị niêm phong, tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, đặc biệt là du khách đến với thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thời điểm này, Công an thành phố Đà Lạt đang tăng cường hoạt động kiểm tra, kiểm soát thị trường hàng hóa tại các chợ truyền thống, điểm kinh doanh.
Qua đó thì phát hiện và xử lý nhiều cơ sở kinh doanh bán hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, không niêm yết giá.
Bên trong chợ Đà Lạt, các cửa hàng trưng bày rất nhiều đặc sản rất bắt mắt, thu hút nhiều du khách đến mua sắm.
Nhưng không phải ai cũng dễ dàng nhận ra được trong vô số các mặt hàng trưng bày.
Có nhiều loại mứt trái cây đã không còn hàng sử dụng từ nhiều tháng trước.
Và không có bất kỳ thông tin nào về sản phẩm, kể cả địa chỉ của cơ sở sản xuất để chịu trách nhiệm về chất lượng của sản phẩm đang bày bán.
Kiểm tra một cơ sở bán hàng đặc sản khác, không nhãn mác, không hóa đơn chứng từ.
Không niêm yết giá là tình trạng chung của rất nhiều các loại bánh.
Mứt trái cây tại đây. Đó là chưa kể các loại mứt nhập khẩu lại không nhãn phụ, không tem kiểm định.
Qua kiểm tra, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản và thu giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Tại cơ sở mình giờ không có xuất trình được những cái hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa là cái thứ nhất.
Thứ hai là có một số mặt hàng là không có tem nhãn theo quy định của pháp luật.
Thứ ba là còn một số mặt hàng là cũng chưa có niêm yết giá. Đây nè.
Kinh doanh hàng trôi nổi, không nguồn gốc rõ ràng.
Hành vi này gây ảnh hưởng rất lớn đến người tiêu dùng và môi trường du lịch.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế, ban quản lý chợ Đà Lạt đã tổ chức tuyên truyền và thu giữ nhiều loại hàng đặc sản không rõ nguồn gốc.
Đồng thời bắt giữ và xử lý các trường hợp cò chặt chém khách du lịch.
Xử lý nghiêm những trường hợp nào là cố tình vi phạm trong cái việc là không đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như là niêm yết giá.
Và bán không đúng giá niêm yết thì chúng tôi có cái biện pháp xử lý.
Nếu như vi phạm lần đầu thì chúng tôi sẽ đình chỉ kinh doanh 7 ngày.
Lần thứ hai là 10 tới 15 ngày.
Và lần thứ ba thì sẽ đề xuất với cơ quan chức năng là rút giấy phép kinh doanh.
Từ cái đợt ra quân đến nay thì lực lượng cảnh sát kinh tế đã trực tiếp xử lý trên 30 vụ.
Song song với cái việc xử lý các đối tượng cò du lịch.
Thì là xử lý các cơ sở kinh doanh có sử dụng.
Các cái đối tượng này. Còn riêng về cái tình hình chặt chém thì trên địa bàn hiện nay là không có.
Nhưng chúng tôi cũng không chủ quan cái việc đó mà kiên quyết triệt để và tuyên truyền và yêu cầu các cơ sở kinh doanh.
Cũng như là điểm kinh doanh tham quan du lịch cam kết thực hiện nghiêm túc cái vấn đề này.
Gần kề dịp Tết Nguyên Đán, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt sẽ tiếp tục công tác kiểm tra.
Kiểm soát thị trường hàng hóa.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần phải cẩn trọng và cân nhắc kỹ lưỡng trước khi mua sắm.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai đã nhận được thư liên hệ của Ban Ngoại vụ huyện Hà Khẩu.
Thông báo về việc khôi phục hoạt động tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai từ ngày 8 tháng 1.
Theo đó, từ ngày 8 tháng 1, phía Trung Quốc sẽ khôi phục toàn diện hoạt động thông quan.
Phương tiện vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu và lái xe sẽ xuất nhập cảnh.
Qua các cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Thời gian thông quan từ 7 đến 19 giờ hàng ngày, người và các phương tiện đi cùng sẽ xuất nhập cảnh.
Qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, thời gian thông quan là từ 7 đến 22 giờ.
Trong quá trình giao dịch kinh doanh bất động sản, một số vấn đề được không ít người đặc biệt lưu ý.
Là mảnh đất đó có thuộc quy hoạch hay không, và đất quy hoạch chính là vùng đất.
Nằm trong kế hoạch sử dụng đất ở từng địa phương, phân theo từng mục đích và sử dụng.
Được chia thành từng kỳ trong một khoảng thời gian nhất định.
Đất nằm trong quy hoạch sẽ bị hạn chế một số quyền lợi nhất định của người sử dụng đất.
Vậy làm sao để kiểm tra xem một mảnh đất có nằm trong quy hoạch và tra cứu ở quy hoạch đó ở đâu?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cách đơn giản để kiểm tra quy hoạch đất.
Cách 1, người dân có thể xem quy hoạch sử dụng đất tại trụ sở.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi có đất liên quan đến quy hoạch sử dụng đất đó.
Cách 2, xem quy hoạch sử dụng đất tại trụ sở Ủy ban nhân dân cấp huyện nơi có đất.
Cách 3, xem quy hoạch sử dụng đất thông qua cửa thông tin điện tử của Ủy ban Nhân dân cấp huyện nơi có đất.
Cách 4. Nộp phiếu yêu cầu cung cấp dữ liệu đất đai đến Trung tâm Dữ liệu và Thông tin đất đai.
Thuộc Tổng cục Quản lý đất đai hoặc văn phòng đăng ký đất đai.
Lưu ý, việc yêu cầu cung cấp thông tin về quy hoạch sử dụng đất đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt không mất phí.
Cách 5. Kiểm tra thông tin quy hoạch trên sổ đỏ. Cách 6. Liên hệ cơ quan chức năng có thẩm quyền để hỏi thông tin quy hoạch.
Vâng, và rõ ràng là ngoài ra thì hiện nay cũng có rất nhiều ứng dụng tra cứu quy hoạch trực tuyến.
Với giao dịch trực quan, dễ sử dụng, người dân chỉ cần sử dụng điện thoại thông minh.
Hoặc là máy tính bảng có kết nối internet để tải về, cài đặt và làm theo hướng dẫn.
Là có thể xem thông tin quy hoạch đất liên quan đến khu vực mà mình đang quan tâm.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Thì các sản phẩm tượng linh vật mèo đã được tung ra thị trường với những mẫu mã đa dạng, kiểu dáng mới mẻ.
Đặc biệt là trong đó có 2.023 sản phẩm.
Tượng mèo độc bản đã được nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát cho ra đời.
Và mỗi một sản phẩm thì điêu khắc, sơn mài đều mang màu sắc và câu chuyện văn hóa riêng.
Sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi.
Chào đón năm mới thì thông qua đó thì tôi cũng muốn là giới thiệu với cả quần chúng về nghề thủ công Việt Nam.
Trong đó thì có nghề.
Sơn mài truyền thống và nghề điêu khắc.
Như vậy nên là các cái bức tượng của tôi đều được tôi thể hiện bằng gỗ và làm thủ công.
Và nó đều là những cái tác phẩm độc bản.
Tất cả những yếu tố đó thì đều là mong muốn là tôn vinh được những cái giá trị đặc biệt của người Việt Nam.
Với những chất liệu bản địa tại miền Trung Du Sơn Tây là gỗ mít và đá ong kết hợp với nghệ thuật sơn mài thuần Việt.
Nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát.
Đã tạo ra nhiều bức tượng mèo với nhiều hình dáng độc đáo khác nhau.
Mỗi bức tượng linh vật mèo sẽ là một phiên bản khác biệt với những đường nét, hoa văn, màu sắc, kích thước và thần thái không giống nhau.
Mỗi một con vật thì đều có những đặc điểm riêng của nó.
Với con mèo thì để thể hiện ra được những cái sắc thái của mèo thì tôi đã phải tạo rất là nhiều những cái dáng mèo động.
Bởi vì đặc trưng của con mèo là một cái con rất là linh hoạt.
Trạng thái của nó thay đổi liên tục.
Như vậy là tôi đã phải điêu khắc lên rất là nhiều những cái dáng điêu khắc mèo chạy nhảy và trèo cây.
Thì cái đó nó cũng là mất nhiều, rất là nhiều công sức hơn.
Với mong muốn đưa những tác phẩm của mình đến gần hơn với công chúng.
Ngoài tính thẩm mỹ, nghệ nhân còn chú trọng đến công năng sử dụng trong từng tác phẩm.
Có những tác phẩm có thể trở thành những chiếc đèn, khay, lọ hay bộ bàn ghế có thể sử dụng hoàn toàn thân thiện với nội thất đương đại.
Về màu sắc thì ấn tượng đầu tiên với em thì đấy là sang trọng ạ.
Tại vì tất cả ở đây đều đa phần làm từ màu vàng.
Nên là ấn tượng của em đầu tiên là như thế.
Bên trong rất là nhiều mẫu kiểu rất là đẹp ấy ạ.
Thiết kế rất là độc đáo.
Làm cho kiểu nhìn là kiểu không bị nhàm ấy ạ.
Nó không giống như mấy thiết kế bình thường mà em hay xem.
Nó có yếu tố thị trường là trong những bức tượng mèo của tôi nó có những cái công năng sử dụng.
Nó cũng là một bức tượng mèo nhưng còn nó có thể là một bức tượng mèo.
Nó là một chiếc đèn, nó là một chiếc khay, chiếc lọ, hay đặc biệt nó là một bộ bàn ghế.
Thì với những công năng sử dụng đó, nó sẽ rất là dễ dàng đi vào đời sống của người Việt đương đại.
Sau 2 năm tiến hành bộ sưu tập linh vật mèo độc đáo.
Nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát đã hoàn thiện được 1.600 bức tượng mèo.
Tác giả dự kiến đến dịp Tết Nguyên đán sẽ hoàn thiện bộ sưu tập.
Để trưng bày triển lãm phục vụ người dân đến thưởng lãm.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào tất cả quý vị đang cùng đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Bình Chánh.
Kiểm tra, phát hiện một cơ sở đang sản xuất số lượng lớn bột giặt, bột ngọt, nước mắm giả các thương hiệu nổi tiếng.
Tại một cơ sở ở ấp 5 xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, lực lượng chức năng bắt quả tang một số người.
Đang sản xuất các mặt hàng tiêu dùng như nước mắm, bột giặt, bột ngọt.
Làm việc với công an, ông Nguyễn Văn Hà, 41 tuổi, chủ cơ sở, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng và hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Công an đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ hơn 1.200 bịch bột giặt, 740 chai nước mắm, 1.250 bịch bột ngọt.
Bịch hạt nêm với tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Bước đầu ông Hà thừa nhận sản xuất đóng gói số nước mắm, bột giặt, hạt nêm, bột ngọt nói trên là hàng giả.
Hàng nhái các nhãn hiệu nổi tiếng và phân phối thị trường Thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Thưa quý vị.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh công bố lượng tiền gửi tiết kiệm dân cư và dư nợ tín dụng trên địa bàn.
Trong năm 2022 tăng cao hơn mức tăng trưởng chung, qua đó cũng phản ánh được niềm tin của người dân đối với hệ thống ngân hàng.
Huy động vốn của các ngân hàng trên địa bàn thành phố trong năm 2022 tăng khoảng 6%.
Trong đó tiền gửi tiết kiệm dân cư chiếm khoảng 37,2% trong tổng huy động vốn và tăng trưởng cao hơn mức tăng trưởng chung.
tăng chín hai trong tổng huy động vốn và tăng trưởng cao hơn mức tăng trưởng chung
so với cuối năm hai nghìn hai mươi một đặc biệt lượng tiền gửi tiết kiệm tăng mạnh vào giai đoạn nửa cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Khi lãi suất huy động tiết kiệm của các ngân hàng thương mại tăng liên tục, mức tăng từ 2 đến 3% mỗi năm so với đầu năm.
Lãi suất giao động từ 6 đến 10% mỗi năm đã thu hút lượng tiền nhàn rỗi trên thị trường.
Ngoài ra, tổng dư nợ tín dụng trên địa bàn tp hcm ước đạt trên 3,2 triệu tỷ đồng.
Tăng khoảng 14% so với cuối năm 2021, bằng với mức tăng trưởng định hướng của Ngân hàng Trung ương.
Nguồn tín dụng này góp phần đáp ứng nhu cầu vốn của doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Người dân và thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi tăng trưởng kinh tế thành phố.
Chiều ngày 6 tháng 1, Sở Công Thương Tp Hcm chủ trì hội nghị với chủ đề Xây dựng thương hiệu Trường Tồn.
Chia sẻ và tọa đàm với những thương hiệu lớn gắn với sự phát triển kinh tế của thành phố.
Mang lại những kinh nghiệm và dự báo xu hướng cho năm 2024.
Hội nghị xây dựng thương hiệu Trường Tồn MOB Summit Meet Up Branding lần đầu tiên tổ chức.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ của giải thưởng thường niên Thương hiệu vàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ của hội nghị thì các diễn giả là lãnh đạo các tập đoàn lớn.
Các chuyên gia marketing chia sẻ những số liệu kinh nghiệm trong việc xây dựng thương hiệu.
Và đặc biệt là những kinh nghiệm để cập nhật phương thức marketing trong nền kinh tế số.
Bảy diễn giả đưa ra các góc nhìn về quảng bá thương hiệu trong xu hướng thương mại đa kênh.
Nơi người tiêu dùng cần sự tiện lợi trên mọi nền tảng.
Các diễn giải đến từ những đơn vị tư vấn marketing như Nielsen IQ.
Lê Invest Corporation, Dentsu Redder, cũng như lãnh đạo các công ty lớn.
Tại Vinamilk, Thế giới di động, UNI, PNJ.
Công cụ là thay đổi, người tiêu dùng thay đổi.
Và không những người tiêu dùng mà những cái phương pháp tiếp cận người tiêu dùng cũng thay đổi.
Tuy nhiên, thương hiệu là một chiến lược nó dài lâu.
Và đòi hỏi mỗi doanh nghiệp đều phải có một cái kiến trúc rõ ràng.
Để chúng ta vẫn duy trì một cái.
Hình ảnh mà nó nằm mãi trong người tiêu dùng.
Ví dụ như Coca Cola sau bao nhiêu năm, sau bao nhiêu thế hệ.
Thì cái hình ảnh nó vẫn không thay đổi.
Thì đó mới gọi là thương hiệu trường tồn.
Bên cạnh hội nghị tổ chức trực tiếp.
Thì nhiều workshop và trao đổi dạng webinar.
Tiếp tục được ban tổ chức phát hành định kỳ trong khuôn khổ của mob.
Đưa thêm nhiều chia sẻ cho doanh nghiệp tp hcm về xu hướng quảng cáo 2024.
Ứng dụng gọi xe công nghệ Grab vừa gửi thông báo phụ phí dịch vụ.
Trong Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 đến với người dùng.
Cụ thể, mức phụ phí được sắp tính giao động từ 5.000 đến 15.000 đồng một lượt.
Được thu trực tiếp từ người sử dụng dịch vụ của Grab.
Thời gian thu là từ ngày 20 tháng 1 năm 2023 đến ngày 26 tháng 1 năm 2024.
Tức ngày 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần 2022 đến mùng 5 Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Đối với các chuyến xe đơn hàng phát sinh trong khung giờ từ 6 giờ đến 22 giờ.
Trước đó, tháng 7 năm 2022, Grab cũng đơn phương đưa ra chính sách thu phụ phí nắng nóng.
Đối với người dùng tại nhiều địa phương và chịu phản ứng gay gắt.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương ngay sau đó đã yêu cầu SAP báo cáo giải trình vụ việc này.
Và chỉ một ngày sau khi thông báo chính sách trên, Grab đã dừng triển khai do vấp phải nhiều ý kiến.
Của người sử dụng dịch vụ và tài xế do thiếu căn cứ, cơ sở, tiêu chí để áp dụng.
Việc phân chia lợi nhuận giữa các loại phí và phụ phí giữa shop và lái xe.
Thưa quý vị, nền tảng tuyển dụng việc làm tốt thống kê, nhóm ngành shipper và công nhân.
Chứng kiến sự sụt giảm mạnh mẽ so với cùng kỳ năm ngoái.
Số đăng tin tuyển dụng hai ngành này trong quý tư năm 2022 đã giảm đến 78.
Dự báo chung của nhiều đơn vị cho thấy là các doanh nghiệp chưa khả quan về mở rộng tuyển dụng sau Tết.
Thay vào đó thì sẽ cố gắng giữ chân những nhân sự lành nghề bằng chính sách lương thưởng hấp dẫn hơn.
quý cuối cùng của năm hai nghìn hai mươi
2021 chứng kiến đà tăng kỷ lục của nhu cầu tuyển dụng công nhân.
Bởi ngay sau khi gỡ giãn cách xã hội, kinh tế phục hồi lạc quan.
Nhu cầu giải quyết đơn hàng khiến số lượng tin đăng tuyển được nền tảng Việc làm tốt thống kê tăng đều 20% mỗi tháng.
Tuy nhiên, tình hình kinh tế thế giới và lạm phát đã làm sụt giảm mạnh đơn hàng xuất khẩu của doanh nghiệp trong nước.
Quỹ dự phòng chỉ có thể giúp doanh nghiệp cầm cự được đến nửa quý 3 năm 2022.
Sau đó thị trường lao động phổ thông, đặc biệt nhóm ngành công nhân, đối mặt với làn sóng sa thải trên diện rộng.
Tôi cho rằng các doanh nghiệp cái cần làm nhất hiện nay chính là làm sao để giữ được người lao động.
Để đảm bảo được cái công ăn việc làm người lao động và cái an sinh cho người lao động.
Chứ các doanh nghiệp hiện nay cái chiến lược không phải là lợi nhuận mà chúng ta giữ.
Huề vốn cũng được, có đơn hàng để làm sao đảm bảo được cái an sinh xã hội này.
Có một cái sự sụt giảm trong nhu cầu tuyển dụng trực tuyến của tất cả các ngành hàng.
Trong năm nay luôn.
Và đặc biệt là giảm rất mạnh trong giai đoạn tháng 12 năm nay.
Dẫn tới là nó kéo cả cái tổng nhu cầu tuyển dụng của quý 4.
Giảm từ 15 cho đến 20% so với quý 3 ở tất cả các ngành hàng.
Mà trong đó giảm mạnh nhất là ở ngành shipper và ngành nhân viên kinh doanh.
Đặc biệt là ở bất động sản.
Hai nhóm này giảm tới 40% so với quý 3 năm nay.
Liên đoàn Lao động tp hcm thực hiện khảo sát gần 330 doanh nghiệp.
trong tháng cuối năm hai nghìn hai mươi
2022 thì có khoảng 108 người lao động.
Bị ảnh hưởng do tình hình giảm đơn hàng.
Trong đó bị giảm giờ làm là khoảng 102 lao động.
Và hơn 6 lao động bị mất việc.
Tình trạng sa thải công nhân diễn ra chủ yếu doanh nghiệp xuất khẩu.
Và mang tính cục bộ một số nhóm ngành như dệt may, da dày, gỗ, nội thất.
Những công ty phát triển bình vững với thị trường nội địa.
Lại cho thấy nhu cầu tuyển dụng thời vụ cho các đơn hàng Tết.
Trong quý tư vừa qua, lao động phổ thông đứng trước hai câu hỏi lớn khi tìm việc.
Thứ nhất là có chấp nhận thay đổi lĩnh vực sản xuất hay không.
Và thứ hai là nhận công việc mới khá sát Tết Nguyên đán.
Những cái người mà có kinh nghiệm lâu năm á, họ sẽ khó tìm được nghề đúng chuyên môn.
Và họ phải đứng trước cái lựa chọn là tôi có muốn chuyển ngành hay không.
Yếu tố thứ hai là Tết năm nay lại vô tình đến rất sớm.
Nên kiểu bây giờ mà tìm được việc tầm tháng 11, tháng 12.
Thì sẽ phải đối mặt là tôi làm được một hai tháng.
Thôi là tôi phải về nghỉ Tết khá là dài, rồi tôi có quay lại với công việc này nữa hay không.
Nên dẫn tới cái việc tìm việc nó bị trì hoãn trong cái giai đoạn hiện tại.
Tuy nhiên thì vẫn còn một tập họ vẫn có nhu cầu đi tìm việc.
Và với những cái tập này á, thì họ sẵn sàng đi làm tìm việc liền nha.
Và những nhóm này thì họ có nhu cầu tìm việc dài hạn và ổn định.
Chứ không đi tìm việc thời vụ, là họ sẵn sàng gắn bó với công việc này sau Tết.
Bảo hiểm xã hội tp hcm thống kê.
tính đến hết tháng mười một hai nghìn hai mươi hai
Thành phố ghi nhận hơn 99.600 người nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Tăng 460 người so với cùng kỳ năm ngoái.
riêng giai đoạn cuối tháng mười một đầu tháng mười hai
Khi các doanh nghiệp gặp khó khăn phải cắt giảm lao động cùng với cận Tết Nguyên đán.
Nhiều người lao động không tìm được việc.
Nên đã chọn hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần để có tiền trang trải.
Để tăng lực cung tuyển dụng.
Nhiều kỳ vọng đang hướng vào chính sách về tín dụng và vốn sản xuất.
Những cởi mở về chính sách xét duyệt và room tín dụng mới.
Đều mong mỏi sớm có thông tư cụ thể.
Khơi thông tài chính cho doanh nghiệp.
Tăng năng lực sản xuất.
Tạo ra thêm việc làm cho lao động phổ thông.
Chưa có bao giờ chúng ta thấy một cái cảnh là gần tới cuối năm.
Đơn hàng lại giảm.
Mà công nhân lại phải về quê sớm như năm nay.
Thì tôi cho rằng cái việc hỗ trợ.
Cái chính sách hỗ trợ chính phủ rất là quan trọng.
Đặc biệt là như tôi đã nói, những cái doanh nghiệp nếu đã đủ tiêu chuẩn.
Có đơn hàng, có khả năng phục hồi trả nợ thì cái việc ngoài cái chuyện mà doanh nghiệp được phục hồi và phát triển thì còn lại.
Việc giữ chân người lao động, tạo công ăn cho người lao động.
Nếu như cái gói này chúng ta tháo được bớt thủ tục.
Và bớt được những cái ràng buộc.
Để cho doanh nghiệp có thể tiếp cận nhanh nhất.
Sớm nhất cái gói hỗ trợ này.
Việc làm tốt khảo sát giai đoạn cuối năm 2022 cho thấy.
Chỉ có khoảng hơn 40% doanh nghiệp.
Có kế hoạch tăng tiến dụng sau Tết.
Nhưng cũng có nhận định đây không phải là chiến lược lâu dài.
Trước nhiều lo lắng về kinh tế vĩ mô.
Xu hướng được nhìn thấy khá rõ nét sau Tết.
Là tối ưu hóa chi phí nhân sự.
Phần lớn doanh nghiệp khảo sát đánh giá cao chính sách tăng lương thưởng.
Để giữ nhân sự lành nghề, đảm trách đa dạng công việc.
Hơn là tăng số lượng nhân công mới.
Giới phân tích cho rằng sau một năm.
Thị trường chứng khoán vận động trong xu hướng giảm.
Đã làm cho mặt bằng giá cổ phiếu trở nên hấp dẫn hơn.
Mặc dù thị trường trong năm tới sẽ còn phải đối diện với nhiều thách thức.
Tuy nhiên, thống kê 10 năm qua cho thấy.
hầu như năm nào cũng có một phần bằng giá cổ phiếu
Sóng tăng khoảng từ 3 tháng kéo từ tháng 1 cho đến tháng 4 hàng năm.
Và điều này cũng tạo tâm lý phấn khởi cho nhà đầu tư.
Kỳ vọng là sẽ có sóng tăng trong quý 1 năm 2024.
Nội dung này cũng sẽ kết thúc những tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những tín hiệu tích cực với thị trường.
Đó là việc VN Index giữ được mốc hỗ trợ tâm lý 1.000 điểm.
Và có thể hy vọng thị trường sẽ thoát được xu hướng giảm trong thời gian tới.
Nếu VN Index tiếp tục vận động trên 1.000 điểm.
Nhiều cổ phiếu chủ chốt đã bước vào giai đoạn tích lũy chờ thời cơ.
Nhà đầu tư cá nhân cho biết vẫn đang kỳ vọng vào sóng tăng trong những tháng đầu năm.
2023. Như tôi quan sát góc độ của một nhà đầu tư thì những cái tháng đầu năm từ tháng 1 đến tháng.
Tư thì thị trường thường sẽ có những cái phiên tăng điểm khá là tốt.
Nên là đang rất là kỳ vọng vào thời gian sắp tới.
Với lại hiện tại gần đây thì cũng công bố nhiều cái thông tin về vĩ mô khá là tích cực.
Thì tôi nghĩ những cái yếu tố đó sẽ góp phần giúp cho thị trường.
tăng trong những thời gian sắp tới
Những cái tháng đầu năm tới trong thời gian 2023 tới.
Ngoài ra, ghi nhận cho thấy thị trường chứng khoán thường có xu hướng tăng trong tháng 1.
Hay còn gọi là hiệu ứng tháng Giêng.
Riêng thị trường chứng khoán Việt Nam, nếu nhìn vào số liệu lịch sử trong 15 năm qua.
Thì tháng 1 có mức tăng bình quân cao nhất so với các tháng còn lại.
Theo đó, ở góc độ thống kê, chúng ta có thể kỳ vọng vào sự khởi sắc của thị trường trong tháng 1 năm 2023.
Điều này có thể thấy rằng là dòng tiền ETF đang là một cái dòng tiền chiếm vai trò chủ đạo đối với các nhà đầu tư nước ngoài. Khi mà cho.
Chúng ta có thể thấy là cái khuynh hướng dịch chuyển dòng tiền từ các quỹ truyền thống sang các quỹ ETF.
Nó đang trở nên rõ ràng hơn trong cái thời gian vừa qua.
Do đó tôi cho rằng là cái khuynh hướng này nó không chỉ diễn ra ở các thị trường thế giới.
Mà có thể là vẫn tiếp diễn ở thị trường Việt Nam.
Do đó là trong cái thời gian tới thì cái dòng tiền của nhà đầu tư nước ngoài.
Nó có thể vẫn chủ yếu đến từ cái dòng tiền của các quỹ ETF.
Khi mà các quỹ ETF nhận được nhiều dòng vốn hơn của nhà đầu tư nước ngoài.
Thì sẽ giúp cho thị trường chứng khoán Việt Nam đi lên.
giống như chúng ta đã biết
Thì các quỹ ETF sẽ đầu tư trực tiếp vào các chỉ số mà thành phần của các chỉ số này.
Sẽ là các blue chip và các cổ phiếu có vốn hóa lớn.
Thì khi mà dòng vốn đổ vào các quỹ ETF.
Thì các quỹ ETF sẽ giải ngân trực tiếp vào nhóm cổ phiếu này.
Và làm cho nhóm cổ phiếu này có sự tăng trưởng.
Thì khi mà nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn và blue chip có sự tăng trưởng.
Sẽ làm cho tổng thể của thị trường chứng khoán Việt Nam đi lên.
Bên cạnh đó, khối ngoại, tự doanh và các tổ chức trong nước liên tục mua ròng.
Thống kê hiện có 19 quỹ ETF đang đầu tư trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
với quy mô danh mục vào khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Số lượng cũng như quy mô các quỹ ETF được dự báo sẽ tiếp tục tăng mạnh trong năm 2022.
Thông thường là cái xác suất mà tăng điểm trong cái giai đoạn tháng 1 lên tới hơn 63.
Với mức hiệu suất là tăng trung bình là hơn 4%.
Đây cũng là mức hiệu suất tăng trung bình cao nhất so với các tháng còn lại của năm.
Nguyên nhân của cái việc tăng mạnh này chủ yếu là do cái tâm lý của nhà đầu tư thường.
Đầu năm là sẽ có cái sự kỳ vọng rất lớn đối với thị trường.
Yếu tố thứ hai nữa đó là đến cũng là cái mùa kết quả kinh doanh quý hợp nhất cả năm của các doanh nghiệp niêm yết.
Thông thường là các doanh nghiệp sẽ có những con số tổng kết sơ bộ.
Như vậy thì nó cũng là một cái phần tác động đến cái tâm lý tích cực của nhà đầu tư.
Thì theo cái hiệu ứng này thì các nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư tổ chức có xu hướng mua vào trong tháng 1.
Để cơ cấu danh mục của họ cho một năm tài chính mới, thì qua đó làm cho thị trường.
Cũng như các cổ phiếu có xu hướng tăng trưởng trong tháng 1.
Làm cho hiệu suất của thị trường cũng như các tài sản cao hơn so với những tháng còn lại.
Để đón được đợt sóng tiếp theo một cách tốt nhất.
Các chuyên gia cũng khuyến nghị nhà đầu tư cần đoán được khẩu vị dòng tiền nhà đầu tư cá nhân.
Theo đó, một số nhóm ngành có sóng có thể kể đến như ngân hàng khi được cấp thêm room tín dụng cuối năm.
Và mở room khi bước qua năm mới hay chứng khoán.